Chiều ngày 16 tháng 10, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An phối hợp với Hội Người Cao tuổi tỉnh Nghệ An tổ chức gặp mặt 70 đại biểu người có uy tín tiêu biểu trên hai tuyến biên giới tỉnh Nghệ An năm 2000.
Người có uy tín tiêu biểu khu vực biên giới là cầu nối giữa Đảng với nhân dân ở khu vực biên giới, là những tấm gương sáng trong việc chăm lo lợi ích của cộng đồng.
Tích cực vận động gia đình, dòng họ, nhân dân thực hiện tốt các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Phối hợp chặt chẽ với bộ đội biên phòng và các lực lượng bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới.
Thực hiện công cuộc xóa đói giảm nghèo, xây dựng biên giới hòa bình hữu nghị và ngày càng phát triển.
Nhân dịp này, lãnh đạo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An và Hội người cao tuổi tỉnh đã tặng 70 suất quà cho 70 đại biểu là những người uy tín tiêu biểu khu vực biên giới.